Để kiểm chứng về nguồn gốc và chất lượng của các sản phẩm này, nhóm phóng viên của chúng tôi đã gọi điện đến một cơ sở.